thì loại hình đất nền hay nhà phố kinh doanh sẽ là sự lựa chọn tiếp theo của các nhà đầu tư

và trong khoảng thời gian qua thì có thêm những dòng sản phẩm mới như về căn hộ cô lô theo
đặc biệt là dòng sản phẩm về biệt thự nghỉ dưỡng
thì đây là phân khúc mà hiện nay các nhà đầu tư quan tâm rất là nhiều

Và trong khoảng thời gian qua thì có thêm những dòng sản phẩm mới như về căn hộ Condotel, đặc biệt là cái dòng sản phẩm về biệt thự nghỉ dưỡng. Thì đây là phân khúc mà hiện nay các nhà đầu tư quan tâm rất là nhiều. Khách hàng chú trọng và đang thích trong năm nay và cũng thể hiện khá rõ trong cái cuối năm này là đầu tư vào các cái nhà phố hoặc là liền kề thương mại. Thế và những cái khu vực mới cho các cái sản phẩm bất động sản nghỉ dưỡng.
Tôi đầu tư mặt biển và phố cổ là nhiều.
Như ngày xưa tôi đã từng đầu tư phố cổ Hội An và mặt biển nhiều.
Cũng theo một số chuyên gia, phân khúc đất nền.
Đất nền nghỉ dưỡng ở những khu vực đã bị đẩy giá quá cao sẽ khó giữ được thanh khoản trên thị trường thứ cấp.
Xu hướng của nhà đầu tư cá nhân là lựa chọn những dự án mới có mức giá công bố hợp lý.
Chủ đầu tư uy tín, mặc dù giá bán đã hạ nhiệt so với quý 1 năm 2019.
Nhưng đây vẫn là kênh có số lượng nhà đầu tư bỏ tiền vào khá lớn sau căn hộ.
Hẹn gặp lại.